Từ ngày 16 tháng 4 năm 2020, để hạn chế việc tập trung đông người trong thời gian xảy ra dịch bệnh COVID-19.
Ngành bảo hiểm xã hội đã phối hợp với Bưu điện tỉnh Sơn La chi trả lương hưu tại nhà cho các đối tượng thụ hưởng.
Cán bộ công nhân viên và người lao động của Bưu điện tỉnh Sơn La tham gia chi trả.
Với 412 tổ cho trên 27.000 người hưởng chế độ hưu trí bằng tiền mặt tại nhà.
Ngoài ra, Bưu điện tỉnh Sơn La cũng đã trang bị đầy đủ công cụ, dụng cụ và bảo hộ lao động.
Cho tất cả các cán bộ công nhân viên biêu điện tham gia chi trả.
Từ đó bảo đảm an toàn cho cả người hưởng và an toàn cho nhân viên biêu điện trong quá trình chi trả.